Tại Sơn La, theo báo cáo tổng hợp đến chiều tối ngày 20 tháng 9, tình hình mưa ở Sơn La đã giảm.
Nhưng lũ trên các sông suối vẫn cao, các địa phương đang tích cực khắc phục hậu quả.
Mưa lũ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp với 380 ha lúa bị ngập úng.
Hectare hoa màu bị thiệt hại từ 50 đến 70%, nhiều gia súc, gia cầm bị cuốn trôi.
Đặc biệt, hệ thống giao thông bị hư hỏng nặng, trong đó có quốc lộ 6, quốc lộ 37, quốc lộ 279, 4G bị sạt lở nhiều điểm.
Tổng thiệt hại do cơn bão số 2 và số 3 của tỉnh Sơn La ước tính khoảng 32 tỷ đồng.
Hiện tỉnh đang chỉ đạo các địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất.